Đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Cùng lãnh đạo các cơ quan đơn vị chức năng của Quốc hội, Bộ Công an.
Đã có buổi đến thăm và làm việc tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có vai trò quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Cùng với tốc độ đô thị hóa hiện đại hóa ngày càng cao.
Thì nguy cơ, hậu quả, thiệt hại do cháy nổ gây ra ngày càng lớn.
Do vậy, Đảng và Nhà nước đặc biệt quan tâm tới vấn đề này.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy là trường duy nhất tại Việt Nam.
Đào tạo nguồn nhân lực về phòng cháy, chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.
Cho các đối tượng trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Qua buổi khảo sát thực tế tại đơn vị trường và xem trực tiếp diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Đoàn công tác nhận thấy công tác tổ chức đào tạo cán bộ rất khoa học.
Bài bản, chuyên nghiệp, đáp ứng được mục tiêu yêu cầu chính quy, chuyên nghiệp.
Từng bước hiện đại mà Đảng, Nhà nước đã đề ra.